Trong tháng 7, thanh tra các sở giao thông vận tải và công chức thanh tra các cục quản lý đường bộ đã có hình thức xử lý hơn 1.500 phương tiện vi phạm, tước 483 giấy phép lái xe, nộp kho bạc nhà nước 16,28 tỷ đồng.
Cụ thể, thanh tra các sở giao thông vận tải và công chức thanh tra các cục quản lý đường bộ sử dụng cân xách tay đã tiến hành kiểm tra 15.979 xe, trong đó có 1.580 xe vi phạm, chiếm tỷ lệ 9,88%, tước 483 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 16,28 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tháng 7 năm 2019.
Tình trạng xe quá tải có dấu hiệu bùng phát trở lại, lưu thông nơi có các mỏ vật liệu xây dựng, các dự án xây dựng, san lấp mặt bằng, nhà máy xi măng, khu công nghiệp, bến thủy nội địa.
Ngoài ra còn có tình trạng xe sang tải, dồn tải xung quanh khu vực các cảng nhỏ, bến thủy nội địa. Đồng thời đã tái diễn trở lại tình trạng xe cơi nới kích thước thành thùng để chở hàng quá tải và tái diễn tình trạng xe chở quá tải lưu thông công khai trên một số quốc lộ, đường đô thị và đường địa phương, gây hư hỏng kết cấu hạ tầng giao thông, mất an toàn giao thông, ô nhiễm môi trường.